Trong ngày 25 tháng 4, Microsoft phối hợp cùng Cục Công nghệ Thông tin, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vietnet ICT và CED đã tổ chức sự kiện DigiGirl Day tại Việt Nam.
Nhằm hưởng ứng Ngày Quốc tế Nữ giới và Công nghệ Girl in ICT Day.
Hiện nay, tỷ lệ nữ giới tham gia lĩnh vực STEM trên toàn cầu rất thấp.
Theo UNESCO, chỉ có 29% số người làm trong lĩnh vực nghiên cứu và phát triển khoa học là phụ nữ.
Tỷ lệ này đặc biệt thấp ở khu vực Nam và Tây Á chỉ chiếm 19.
Ngoài ra, một khảo sát do Microsoft thực hiện năm 2018.
Đã chỉ ra rằng có tới 64% trẻ em gái và 56% phụ nữ trẻ trên số 6.000 nữ sinh được khảo sát.
Không hề có bóng dáng một phụ nữ nào đang làm việc trong lĩnh vực STEM.
Thông qua sự kiện DigiGirl năm nay.
Ban tổ chức mong muốn cung cấp cho nữ sinh cơ hội để tìm hiểu, khám phá về các nghề nghiệp trong lĩnh vực công nghệ.
Nhằm nuôi dưỡng, phát triển và theo đuổi niềm đam mê với công nghệ của các bạn nữ.
Qua đó góp phần xóa bỏ định kiến về giới trong ngành này.